Tối qua ngày 1 tháng 11, đội cảnh sát hình sự công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công an phường 11 đã làm việc với 9 người liên quan đến hành vi thu phí xe ô tô tự phát.
Trái phép quanh Bệnh viện Đại học Y Dược gây bức xúc dư luận trong thời gian gần đây.
Theo đó, tiếp nhận phản ánh về nhóm người có hành vi hét giá hù dọa tài xế xe ô tô.
Đến thăm khám tại bệnh viện Đại học Y Dược, nếu không đưa tiền giữ xe thì bị bẻ gương làm trầy xe.
Khiến nhiều người bức xúc. Những người này bao đậu xe từ sáng tới chiều không bị công an xử lý.
Mặc dù tuyến đường Tản Đà do công ty Thanh niên Xung Phong thu phí đậu ô tô theo giờ.
Ban chỉ huy công an quận 5 đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ nhanh chóng xác minh làm rõ.
Ngày 1 tháng 11, đội cảnh sát hình sự công an quận phối hợp với công an phường 11.
Đã đưa chín người liên quan về làm việc.
Qua đấu tranh bước đầu, nhóm này thừa nhận là các thành viên trong gia đình và chia làm ba nhóm.
Để thu tiền xe ô tô tự phát của những người đến bệnh viện Đại học Y Dược.
Mà đậu xe dưới lòng đường Tản Đà, Mạc Thiên Tích với số tiền từ 30 đến 50 ngàn đồng mỗi xe một lượt.
Trung bình từng nhóm thu được khoảng 200.000 đồng mỗi ngày và không ăn chia với ai.
Nhóm 1 gồm gia đình của bà Nguyễn Thanh Đẹp, sinh năm 1971, ngụ thành phố Thủ Đức.
Nhóm 2 gồm gia đình bà Nguyễn Thị Thu Hồng, sinh năm 1963, ngụ huyện Bình Chánh.
Nhóm ba là gia đình bà Trần Thị Lai, sinh năm 1960, ngụ quận 5.
Hiện công an quận 5 đang tiếp tục làm rõ để xử lý nhóm người này theo quy định của pháp luật.